Ngay sau khi nắm bắt được tình hình dịch bệnh, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã lên kế hoạch về phòng chống.
Chủng virus corona, đồng thời kiểm tra triển khai công tác chuẩn bị phòng chống dịch tại các.
Bệnh viện lớn, phối hợp với báo chí, phương tiện thông tin đại chúng để tuyên truyền cho người dân.
Biết tự phòng chống dịch bệnh. Tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh đã bố trí nhân lực.
Trang thiết bị, khu cách ly, phân luồng khám chữa bệnh, trang thiết bị y tế phục vụ đầy đủ cho công.
Tác phòng chống dịch. Năm nay là năm tỉnh Ninh Bình tổ chức năm du lịch quốc gia, do đó ngành.
Cũng đã có những phương án đối phó với dịch, trước mắt là dừng các tour du lịch có người đến.
Từ vùng dịch, khuyến cáo người dân, du khách không đi lại tham quan tại các vùng có dịch bệnh.
Sáng ngày 31 tháng 1, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương.
Tổng rà soát lại toàn bộ kịch bản đối phó với dịch bệnh viêm phổi cấp do virus. Đối với ngành.
Du lịch phải đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, nếu phát hiện các dấu hiệu bất thường.
Của du khách cần sớm đưa tới các cơ sở y tế gần nhất để thăm khám. Công tác kiểm dịch y tế biên.
Giới tại các cảng biển cũng được siết chặt, bảo đảm duy trì cán bộ y tế trực 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng đưa các thuyền viên có các dấu hiệu nhiễm bệnh vào khu cách ly. Hiện trên địa bàn.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt đầu xuất hiện tình trạng loạn giá và khan hiếm khẩu trang y tế.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định hiện có 295 chuyên gia lao động người Trung Quốc.
Trong đó 84 người không về nghỉ Tết, sức khỏe bình thường. Còn lại 211 lao động Trung Quốc về.
Nghỉ Tết chưa trở lại làm việc, tỉnh Nam Định yêu cầu các cơ quan theo sát tình hình di chuyển.
Sức khỏe của các lao động nước ngoài làm việc trên địa bàn, xem xét hủy các tour du lịch từ các.
Nước, vùng lãnh thổ có dịch về Nam Định. Ngành y tế tỉnh Nam Định đã xây dựng kế hoạch.
Chi tiết để phòng chống dịch bệnh viêm phổi đường hô hấp cấp do virus corona trong nhiều tình huống.
Khi cần, Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Đa khoa tỉnh sẽ là đơn vị thu dung, cách ly.
Điều trị các bệnh nhân nhiễm bệnh. Trước đó đã có hai lễ hội lớn ở tỉnh Phú Thọ.
Là lễ hội Phết Hiền Quan và lễ hội Chọi Châu Phù Ninh đã bị yêu cầu tạm ngừng phần hội để ngăn.
Ngừa nguy cơ lây nhiễm virus corona. Tuy nhiên, cũng trong vài ngày qua, rất nhiều hoạt động du.
Xuân, lễ hội được tổ chức tại các tỉnh thành, thu hút đông đảo người dân cả nước về dự, bất chấp.
Nguy cơ lây nhiễm. Với việc phát hiện 5 người nhiễm virus corona tại Việt Nam, Bộ Y tế và Bộ Tư pháp.
Đã phải họp bàn trong sáng ngày 31 tháng 1 để cân nhắc công bố tình trạng khẩn cấp về bệnh dịch này.
Theo điều 8 Nghị định số 110 năm 2018 của Chính phủ về quản lý và tổ chức lễ hội, lễ hội sẽ phải.
Tạm ngừng tổ chức trong trường hợp có thiên tai dịch bệnh, ảnh hưởng xấu đến đời sống xã hội.
Hoặc theo yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.